Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Phú Thọ tiếp tục có thủ khoa khối B là em Ngô Thu Hà.
Lớp 12 toán, trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương với tổng số điểm là 29,8 điểm.
Với kết quả này, Ngô Thu Hà đứng top đầu học sinh có điểm cao nhất toàn quốc.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Phú Thọ có thủ khoa kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo đó, số điểm Ngô Thu Hà đạt được ở tổ hợp môn thi khối B là 29,8 điểm.
Trong đó môn toán 9,8 điểm, môn hóa 10 điểm và môn sinh học 10 điểm.
Hà cho biết nguyện vọng 1 của em là đăng ký vào khoa Y khoa, trường Đại học Y Hà Nội.
Đây là năm thứ hai liên tiếp tỉnh Phú Thọ có thí sinh thủ khoa khối B tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và đều là học lớp 12 toán trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương.
Và năm ngoái em Lê Bá Hoàng cũng đã xuất sắc đạt tổng điểm 3 môn khối B là 29,55 điểm.